Kết quả thực hiện chương trình mục tiêu bình đẳng giới, vấn đề này đã được nhiều đại biểu quan tâm và thảo luận. Phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân. Theo Bộ Y tế, nước ta đang phải đối mặt với tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh nghiêm trọng. Nếu như năm 2006, tỷ lệ giới tính khi sinh nam trên nữ là 109 trên 100, thì năm 2007 dự báo là 113 trên 100. Điều đó cho thấy tỷ lệ mất cân bằng giới tính rất nhanh, trở thành vấn đề xã hội đáng báo động. Đây là một cái tỷ lệ rất rất đáng báo động vì nó đã cao đến một mức rất nghiêm trọng. Rồi với một cái tỷ số này thôi thì trung bình mỗi một đoàn hệ sinh, nghĩa là diễn ra trong một năm, trong cái số sinh hiện nay ở mức khoảng độ 1,4 triệu cho đến 1,45 triệu mà trẻ sinh ra một năm. Thì như vậy là mỗi một đoàn hệ sinh như vậy chúng ta sẽ dư thừa khoảng độ 45 cho đến 50 nghìn bé trai. Chúng ta cứ hình dung nó cái tích lũy năm này qua năm khác ấy, nó thành một cái số lượng rất là lớn. Lý giải việc mất cân bằng giới tính khi sinh ở mức cao, các chuyên gia cho rằng tình trạng trên chủ yếu do ảnh hưởng muốn có con trai nối dõi tông đường.
Ngoài ra, trong xu hướng các cặp vợ chồng lựa chọn sinh ít con, cộng thêm điều kiện phát triển y khoa, có thể dễ dàng lựa chọn giới tính thai nhi, nguy cơ chênh lệch giới tính ngày càng ở mức báo động. Hai người ta kia là cái tâm niệm ấy, là quan niệm đầu tiên là người ta bao giờ phải có người con trai, thì chẳng hạn không may có qua đời thì có người thắp hương thắp khói. Đấy, đầu tiên về cái phong tục người Việt Nam mình, đấy là nguyên tắc. Cái thứ hai là về cũng về rất áp lực, nếu mà gia đình nào sinh hai con gái thì đâm ra kể ngay như tất cả đi đâu bạn bè hoặc là về nhà giỗ họ giỗ giếc các thứ cũng đều bị nói một cái tiếng là như kiểu là nó không được cho vui vẻ lắm. Với những nguyên do.
Nếu tỷ lệ bộ phận có tư tưởng tiến bộ này tăng, nguy cơ mất cân bằng giới tính chắc chắn sẽ giảm, đồng nghĩa với hệ lụy xấu sẽ được đẩy lùi.
Tuy nhiên, việc nâng cao công tác truyền thông, nâng cao nhận thức cần được chú trọng và cũng cần có chế tài xử lý nghiêm các trường hợp lựa chọn thai nhi. Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin.

Của mình. Ngày 8 tháng 11, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tổ chức cuộc họp đối thoại về những vấn đề phát sinh xoay quanh việc loại hình xe thí điểm ứng dụng hợp đồng điện tử trên địa bàn thành phố.
Điều đáng nói đây không phải là cuộc họp đầu tiên về vấn đề này, song giữa Bộ Giao thông Vận tải và các doanh nghiệp, Hiệp hội Vận tải Taxi vẫn chưa tìm được tiếng nói chung.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Theo thông tin thì hiện cả nước có 29.810 xe dưới 9 chỗ ngồi.
Đăng ký tham gia thí điểm ứng dụng hợp đồng điện tử vào kinh doanh vận tải hành khách kết nối với Uber và Grab.
Riêng tại Hà Nội có 14.495 xe đăng ký hoạt động.
Tại cuộc đối thoại, các doanh nghiệp taxi truyền thống tiếp tục có nhiều kiến nghị cho rằng Uber và Grab đang cạnh tranh không lành mạnh và gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường taxi nói chung.
Chủ tịch Hiệp hội Taxi Hà Nội cho rằng Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo việc thí điểm phải đảm bảo lợi ích cho người tiêu dùng, cạnh tranh lành mạnh và không để thất thu thuế.
Tuy nhiên, hiện cả ba yêu cầu này đều có vấn đề.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội thì cho rằng loại hình này đang gia tăng nhanh chóng, ảnh hưởng đến đề án phát triển vận tải hành khách công cộng của thành phố.
Chốt buổi đối thoại, Bộ Giao thông Vận tải và Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đều chung quan điểm, sự ra đời của loại hình taxi công nghệ đã mang lại lợi ích thiết thực cho người tiêu dùng, tuy nhiên còn tồn tại nhiều bất cập trong công tác quản lý.
Doanh thu nghìn tỷ, liên tục mở rộng kinh doanh.
Thế nhưng doanh nghiệp vẫn lỗ triền miên, đóng góp khiêm tốn cho ngân sách.
Đó là thực tế đang diễn ra tại nhiều doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI tại Việt Nam.
Một yêu cầu được đặt ra là cần tăng thời gian thanh tra, thêm chức năng điều tra thuế.
Ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị.
Báo Kinh tế và Đô thị dẫn thống kê của Tổng cục Thuế.
Lũy kế 9 tháng năm 2017, cơ quan thuế các cấp thực hiện gần 58.000 cuộc thanh kiểm tra tại các doanh nghiệp và kiểm tra gần
354 hồ sơ khai thuế tại cơ quan thuế.
Số thuế xử lý tăng thu qua thanh tra kiểm tra là hơn 11.597 tỷ đồng.
Trong đó tiền thuế kiến nghị thu hồi là hơn 9.619 tỷ đồng, xử phạt hơn 1.980 tỷ đồng.
Số thuế đã nộp ngân sách nhà nước hơn 6.553 tỷ đồng.
Dù nỗ lực nhưng kết quả chống chuyển giá vẫn rất khiêm tốn, đặc biệt là đối với các doanh nghiệp FDI.
Cụ thể, theo quy định hiện hành, thời gian một cuộc thanh tra thuế không quá 45 ngày làm việc.
Trường hợp phức tạp có thể kéo dài nhưng không quá 70 ngày làm việc.
Bộ Tài chính cho rằng quy định này chỉ phù hợp với cuộc thanh tra thông thường.
Trong khi với một số doanh nghiệp FDI như Metro, Bixi, thời gian này có thể mất trên một năm.
Vì thế, tại dự thảo luật quản lý thuế sửa đổi đang đưa ra ý kiến lần này.
Bộ Tài chính đề xuất trường hợp thanh tra doanh nghiệp có giao dịch liên kết xuyên biên giới.
Thời hạn thanh tra không quá 360 ngày làm việc tại trụ sở của người nộp thuế.
Báo An ninh Thủ đô thông tin.
Hoạt động của tội phạm có liên quan đến các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trên địa bàn.
Rất tinh vi với nhiều phương thức thủ đoạn mới.
Nếu như lực lượng chức năng phát hiện vi phạm, chủ cơ sở bị bắt giữ.
Thì cơ sở đó sẽ được các đối tượng khác đổi tên, thay chủ và tiếp tục kinh doanh kiểu cũ.
Theo báo An ninh Thủ đô, thời gian qua.
Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã giao các phòng nghiệp vụ và công an 30 quận huyện thị xã.
Tổ chức trinh sát đấu tranh triệt xóa, phòng chống tệ nạn xã hội trên các địa bàn được phân công.
Theo đó, Công an thành phố Hà Nội đã triệt xóa nhiều tụ điểm ăn chơi thác loạn.
Cơ sở kinh doanh môi giới mại dâm, góp phần giảm mạnh tệ nạn xã hội.
Thông tin từ Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Loại hình kinh doanh dịch vụ vũ trường, quán bar, karaoke có quy mô kinh doanh, trang thiết bị hiện đại.
Thu hút một số lượng lớn thanh thiếu niên và người nước ngoài đến sử dụng.
Loại hình kinh doanh lưu trú như nhà nghỉ, khách sạn mặc dù đã giảm về số lượng.
Nhưng lại đa dạng về quy mô và loại hình kinh doanh cũng như hình thức hoạt động.
Chính từ sự mở rộng này đã dẫn đến tình hình an ninh trật tự diễn ra phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện về hoạt động của các tội phạm hình sự, ma túy, tệ nạn xã hội.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Mặc dù mưa ngớt, lũ rút trên các sông nhưng nhiều nơi ở miền Trung, giao thông vẫn còn ách tắc sau mưa. Lớp học miễn phí các nhạc cụ dân tộc của nghệ sĩ Lê Thái Sơn, nơi chắp cánh ước mơ tình yêu âm nhạc cho.